Tại quảng trường Sun Carnival Plaza, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra lễ kỷ niệm 20 năm Vịnh Hạ Long được Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO công nhận là di sản thiên nhiên thế giới lần thứ hai.
Và công bố nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc sáp nhập huyện Hoành Bồ vào thành phố Hạ Long, sắp xếp các đơn vị hành chính cấp xã thuộc tỉnh Quảng Ninh. Đến dự và phát biểu tại lễ kỷ niệm có Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu bày tỏ tin tưởng tỉnh Quảng Ninh tiếp tục phát huy tiềm năng, lợi thế để phát triển và thành phố Hạ Long sẽ không còn bị giới hạn về địa giới hành chính.
Qua đó giúp cho thành phố và tỉnh Quảng Ninh làm tốt hơn nữa công tác bảo tồn và phát huy giá trị di sản kỳ quan thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long, bảo vệ môi trường, phát triển kinh tế xã hội.
Đưa thành phố Hạ Long xứng tầm là thành phố du lịch biển văn minh, thân thiện, đô thị xanh, phát triển bền vững, thích ứng với biến đổi khí hậu, với hệ thống kết cấu hạ tầng kỹ thuật xã hội đồng bộ và hiện đại.